Nhiều năm trở lại đây, cây cam sành đã giúp người dân huyện Hàm Yên, tỉnh Tuyên Quang có được cuộc sống ấm no và sung túc.
Năm 2013, cam sành Hàm Yên đã lọt vào top 10 thương hiệu nổi tiếng nhất Việt Nam.
Và để tiếp tục giữ vững và phát triển cam sạch dành cho người tiêu dùng, tỉnh Tuyên Quang đã đẩy mạnh sản xuất theo quy trình VietGAP.
Gia đình ông Nho thôn 4 Thuốc Hạ, xã Tân Thành, huyện Hàm Yên là một trong những hộ đầu tiên của huyện Hàm Yên.
Thực hiện sản xuất cam sành theo quy trình VietGAP.
Với hơn 4 hectare trồng cam hướng VietGAP, trung bình mỗi vụ, gia đình ông thu được trên 100 tấn quả.
Trừ hết chi phí thu lãi trên 400 triệu đồng.
Cây cam trồng theo quy trình VietGAP được chăm sóc đúng quy trình kỹ thuật.
Phân bón theo đúng nhu cầu dinh dưỡng của cây qua các giai đoạn.
Sử dụng các loại thuốc bảo vệ thực vật có nguồn gốc sinh học.
Kết hợp sử dụng phân hữu cơ vi sinh, tỉa cành tạo tán hợp lý.
Từ đó cải thiện năng suất, cho quả chất lượng và mẫu mã đẹp hơn so với cách trồng truyền thống. Làm theo VietGAP thì là cây năm nay nói chung là cũng phát triển nó tốt hơn một năm. So với cái xưa nay trồng ấy thì nói chung là cái bán cái quả cam thì nó không được giá bằng cái VietGAP. Là mà chuyển đổi sang VietGAP thì bán cái giá cam nó ổn định hơn. Đấy là ổn định hơn xưa. Đấy chỉ là bà con đi lại hoặc là tư thương người ta về thấy người ta là biết là cái chất lượng của mình.
Nhờ trồng cam theo quy trình VietGAP, chất lượng của quả cam được nâng lên.
Từ đó thu hút được nhiều đơn vị doanh nghiệp đến ký kết bao tiêu sản phẩm.
Thì được trồng tại Hàm Yên thì cái chất lượng nó khá nổi trội. Thứ nhất là nó có một cái vị riêng đặc trưng của cam sành. Thứ nhất là nó ngọt, nó đá một chút, hơi hơi chút.
Chua sẽ cố gắng hết sức là đưa vào các cái chuỗi cửa hàng rồi các cái siêu thị. Huyện Hàm Yên hiện có trên 350 hectare cam sành được cấp giấy chứng nhận VietGAP thuộc 13 xã vùng cam của huyện.
Việc triển khai thâm canh vườn cam đạt tiêu chuẩn VietGAP đã và đang từng bước thay đổi tập quán canh tác truyền thống.
Mở ra hướng phát triển mới sản xuất cam an toàn, bền vững.
Đang từng bước mang lại thu nhập cao cho các hộ trồng cam nơi đây.
Trong những năm vừa qua thì huyện cũng đã tập trung chỉ đạo để nâng cao cái giá trị sản phẩm cam sành.
Cái nhất là chúng tôi là tập trung.
Hướng dẫn nhân dân là chăm sóc theo quy trình kỹ thuật, đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm về chất lượng.
Cái thứ hai là chúng tôi cũng tăng cường công tác quảng bá xúc tiến thương mại.
Đối với sản phẩm cam sành tại các hội chợ.
Với sản lượng từ 80 đến 100.000 tấn như vậy là có một cái giá trị rất lớn trong cái sản xuất nông lâm nghiệp của huyện.
Đẩy mạnh phát triển canh tác theo hướng VietGAP chính là giải pháp phát triển bền vững.
An toàn cho cây cam sành Hàm Yên.
Định hướng đến năm 2020, huyện Hàm Yên tiếp tục tập huấn 100% các hộ trồng cam trên địa bàn.
Sản xuất cam VietGAP, phấn đấu mở rộng trên 700 hectare theo tiêu chuẩn VietGAP.
Tiếp tục quảng bá sản phẩm đến các tỉnh thành trong cả nước.
Và hướng tới đưa sản phẩm cam xuất khẩu tới các nước Đông Nam Á.